các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bà khẳng định cháu đã đi học và gửi cô giáo rồi. Anh Đức Anh bật khóc rồi chia sẻ khi các cô đi tìm, anh nghe ngoài cổng có tiếng GH bị sao rồi này.
Anh chạy ra thì thấy một người đàn ông bế cháu mình ở trước cổng.
Cháu anh người tím tái, anh hô hấp cho cháu, nhưng lúc ấy bé không còn thở.
Anh vội bế cháu đi cấp cứu. Đến bệnh viện, bác sĩ bảo cháu đã tử vong.
Bà DTH, bà ngoại của bé Hát, cũng không nghẹn mỗi khi nhắc tới cháu.
Bố mẹ thường xuyên phải đi công tác xa nhà, GH sống với bà ngoại và cậu. 6.
Giờ 20 phút hôm qua, bà dẫn Hát đi ra xe đưa đón của nhà trường.
Khi tận mắt thấy cháu ngồi vào hàng ghế sau ghế tài xế như mọi ngày, bà mới trở vào nhà.
Đây là năm thứ hai bé Hát học ở trường mầm non Hồng Nhung.
Để thuận tiện việc đưa đón, mẹ bé chọn dịch vụ xe đưa đón của trường.
Bà ngoại cháu TGH cho biết thêm, từ trước tới nay.
Rất ít khi nhà trường thực hiện việc ký bàn giao học sinh với giáo viên của xe đưa đón.
Thời gian gần đây, con không có việc ký kết gì khi đón nhận trẻ.
Ngay việc kết nối thông tin giữa phụ huynh và nhà trường về việc trẻ có đến lớp hay không đến lớp cũng không có.
Vì thế, ngày cháu Hát gặp nạn, không có bất cứ thông tin nào gửi về cho bà ngoại.
Bà Hát cho biết thêm, lúc 6 giờ 13 phút, bà còn gọi điện cho cô giáo chủ nhiệm.
Nhờ cho Hát vào học lớp cờ vua và tiếng Anh, hết bao nhiêu tiền gia đình sẽ gửi.
Xe đón Hát rời đi, bà Hát về phòng sửa soạn đồ ra quán bán chè ở gần khu trọ.
Mọi khi, bà vẫn hay check camera xem cháu đang làm gì ở lớp.
Nhưng vào ngày định mệnh, trường tổ chức lễ tổng kết ở ngoài sân trường nên bà không xem được.
Bà Hát chết lặng khi biết tin cháu được tìm thấy bất tỉnh trên xe ô tô.
Bà chạy vội vào bệnh viện, nhìn cháu trai sáng còn vui vẻ cười đùa.
Giờ nằm bất động, quần áo ướt sũng, gào khóc sao cũng không thấy cháu có phản ứng.
Trái tim người bà bị bóp nghẹt.
Liên quan đến sự việc, ngày 30 tháng 5, đại diện Ủy ban nhân dân xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình cho biết.
Sau khi nghe thông tin về sự việc, chính quyền địa phương rất đau xót và đã cử cán bộ xã đến thăm hỏi, động viên gia đình.
Theo vị đại diện xã Dũng Nghĩa, hoàn cảnh gia đình cháu Hát tương đối khó khăn, mẹ cháu không lấy chồng.
Nên sau khi đi lao động nước ngoài đã gửi cháu cho bà ngoại và hai người cậu chăm sóc.
Từ năm 2021 cho tới nay, cháu Hát ở cùng bà ngoại và hai cậu tại một căn nhà đi thuê.
Vị đại diện xã Dũng Nghĩa cho biết, trước đây bà ngoại của cháu Hát có nhà ở xã Dũng Nghĩa.
Nhưng sau khi ly hôn chồng thì bà dọn ra ở trọ cùng với cô con gái, mẹ cháu Hát và hai cậu con trai.
Năm 2021, mẹ cháu đi Đài Loan Trung Quốc lao động, để lại cháu Hát cho bà ngoại và hai cậu chăm sóc.
Cũng theo vị này, sáng nay, cơ quan chức năng thành phố Thái Bình đã khám nghiệm tử thi cháu Hát để làm rõ nguyên nhân dẫn tới tử vong.
Dự kiến 15 giờ chiều ngày 31 tháng 5, cháu Hát sẽ được đưa về gia đình để làm lễ mai táng theo phong tục địa phương.
Khoảng 18 h ngày 29 tháng 5.
Công an tp Thái Bình tiếp nhận tin báo của DTA, sinh năm 2004, trú tại xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư.
Về việc cháu TGH sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019, là học sinh lớp 4 của trường mầm non Hồng Nhung.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh, ủy ban nhân dân thành phố.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo.
Đơn vị nghiệp vụ, công an thành phố phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định, khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5 năm 2024.
Ông N.V.L, sinh năm 1965, trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình.
Điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, ông L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó, điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên lớp có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi quản lý.
Thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón.
Và phát hiện sự việc cháu Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Công an tp Thái Bình đã triển khai điều tra, khám nghiệm tử thi.
Nhận định bước đầu, cháu bé ở trên xe trong khoảng thời gian dài.
Thời tiết nắng nóng, trong dạ dày không có thức ăn, sức lực cháu suy kiệt.
Kết hợp với không gian hẹp nên bị suy hô hấp.
Liên quan đến vụ việc, tối ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phương Quỳnh Anh.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Phúc Hạ, xã Vũ Phúc, thành phố Thái Bình.
Về tội vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình phê chuẩn.
Bị can Phương Quỳnh Anh là giáo viên trường mầm non Hồng Nhung 2.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Người đưa đón trẻ trong vụ việc một học sinh lớp 4 tuổi.
Trường mầm non Hồng Nhung 2 bị bỏ quên trên xe dẫn đến tử vong, gây hoang mang dư luận.
Hiện lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 30 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã ban hành văn bản số 2020 UBND KGVX.
Về việc chấn trình hoạt động của các trường mầm non và việc đưa đón trẻ em.
Đảm bảo môi trường an toàn khi trẻ đến trường.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình đã trực tiếp làm việc với lãnh đạo thành phố Thái Bình.
Phối hợp chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố, chính quyền xã Phú Xuân.
Các cơ quan đơn vị kịp thời thăm hỏi, chia sẻ, động viên, hỗ trợ gia đình trẻ bị nạn.
Đồng thời, phối hợp với các đơn vị chức năng làm rõ nguyên nhân, xem xét trách nhiệm tập thể.
Cá nhân liên quan, nhất là công tác kiểm tra, giám sát hoạt động của các trường mầm non tư thục.
Chỉ đạo chấn chỉnh công tác đảm bảo an toàn trường học.
Trong đó có công tác đưa đón trẻ bằng phương tiện xe ô tô.
Chỉ đạo trường mầm non Hồng Nhung 2 làm tốt công tác ổn định tâm lý cho phụ huynh.
Giáo viên để nhà trường hoạt động bình thường, không để ảnh hưởng đến các học sinh khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.